Được viết lên bằng máu, nước mắt và mồ hôi của cả một tộc người. Chính vì vậy, nó là biểu tượng của sự trường tồn, là cầu nối giữa quá khứ, hiện tại và tương lai của dân tộc đó.
Phóng sự Báu vật sống Pa Cô trong chuyên mục Trang địa phương của Truyền hình Nhân dân hôm nay sẽ giới thiệu cùng quý vị và các bạn chân dung những con người đang miệt mài giữ gìn bản sắc văn hóa của đồng bào dân tộc Pa Cô trên dãy Trường Sơn hùng vĩ.
Phóng sự do Đài Phát thanh Truyền hình Quảng Trị thực hiện, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.